Lợi dụng thói quen thả rông châu bò của người dân một số xã miền núi, vùng đồi tại tỉnh Quảng Bình.
Thời gian gần đây, kẻ gian đã trộm hàng chục con trâu bò thả ở chân đèo ngang trên địa bàn hai xã Quảng Phú và Quảng Đông, huyện Quảng Trạch.
Sự việc này không chỉ gây thiệt hại cho nông dân mà còn khiến người dân hoang mang và lo lắng.
Đây là cánh đồng thôn Nam Lãnh, xã Quảng Phú, huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình, nơi bà con thường chăn thả trâu bò hàng ngày.
Tuy nhiên trong nhiều tháng nay, lợi dụng trong lúc đêm vắng, kẻ gian đã liên tục trộm trâu bò, gây thiệt hại và khiến cho người dân lo lắng.
Không chỉ tại xã Quảng Phú, tình trạng mất trâu bò cũng xuất hiện nhiều ở xã Quảng Đông, huyện Quảng Trạch khi người dân thả rông trâu bò dưới chân đèo ngang.
Từ đầu năm đến nay đã có hàng chục con trâu bò bị bắt mất, nhiều hộ thậm chí còn bị mất đến 2, 3 con.
Để hạn chế tình trạng trộm cắp trâu bò thì trước hết bà con cần phải nâng cao cảnh giác, thay đổi thói quen nuôi thả rông, cần phải xây dựng chuồng trại và nuôi gia súc có quản lý để bảo vệ tài sản của gia đình mình.